Sau khi đi vào đất liền các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên, bão số 9 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 19 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 106,7 độ Kinh Đông trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây và tan dần.
Mưa lớn khả năng xảy ra ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và có diễn biến phức tạp.